Thông tin đầu tiên liên quan tới vi phạm các quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Xảy ra tại dự án Nha Trang Golden Gate tại khu đất số 28E Trần Phú, phường Vĩnh Nguyên, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Vào sáng nay ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh Khánh Hòa mở phiên tòa sơ thẩm xét xử 4 bị cáo là cựu lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Bốn bị cáo bao gồm Nguyễn Chiến Thắng, Lê Đức Vinh cùng là cựu Chủ tịch UBND tỉnh Khánh Hòa.
Đào Công Thiên, cựu Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa và Võ Tấn Thái, cựu Giám đốc Sở Kế hoạch và Đầu tư, Sở Tài nguyên và Môi trường Khánh Hòa.
Tuy nhiên, trong phiên xét xử chỉ hai bị cáo có mặt là Nguyễn Chiến Thắng và Đào Công Thiên, hai bị cáo còn lại có đơn xin xét xử vắng mặt vì lý do sức khỏe.
Theo cáo trạng, trong quá trình UBND tỉnh Khánh Hòa triển khai thực hiện dự án Nha Trang Golden Gate.
Bốn bị cáo nói trên đã có nhiều sai phạm liên quan đến các khâu lựa chọn nhà đầu tư dự án, thu hồi đất, thỏa thuận, phương án kiến trúc quy hoạch dự án, giao đất và cho thuê đất gây thất thoát tài sản của nhà nước hơn 137 tỷ đồng.
Những hành vi vi phạm của các bị cáo bị Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa truy tố. Phiên tòa dự kiến sẽ xét xử trong 8 ngày.
Từng có tiền án 4 năm tù về tội gây rối trật tự công cộng, sau khi chấp hành xong hình phạt trở về địa phương, Nguyễn Hoàng Nam tạo nhiều tài khoản Facebook để tuyên truyền chống nhà nước.
Tại phiên tòa sơ thẩm vào sáng ngày 11 tháng 12, Tòa án Nhân dân tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hoàng Nam 8 năm tù về tội phát tán, tuyên truyền thông tin, tài liệu nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2021, Nam bắt đầu sử dụng 4 tài khoản Facebook do.
Nam tạo để thực hiện các hành vi chia sẻ, phát tán nhiều tài liệu, hình ảnh, video clip có nội dung chống phá Đảng và nhà nước.
Đồng thời, Nam còn nhiều lần livestream trên tài khoản để châm biếm, xúc phạm chính quyền địa phương, thường xuyên quay phim chụp hình cán bộ chính quyền địa phương đi ngang nhà với mục đích đăng lên các trang mạng xã hội để xúc phạm, lăng mạ. Ngày
Tháng 7 năm 2023, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh An Giang ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Nguyễn Hoàng Nam để điều tra xử lý.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Điện Biên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Tuấn Anh, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Quá trình điều tra làm rõ, đối tượng Nguyễn Tuấn Anh là lao.

Kết nối với những người không quen biết, người phụ nữ ở thành phố Cẩm Phả đã mất trắng 500 triệu đồng khi nghe theo lời mời của một người quen trên Telegram tham gia làm nhiệm vụ like, chia sẻ, bình luận các mặt hàng thực phẩm trên website ẩm thực 365 với nhiều tên miền khác nhau để nhận hoa hồng.